Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi cập nhật những diễn biến mới nhất về tình hình an ninh trật tự. Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn cho biết đơn vị này vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can 6 đối tượng về hành vi đánh bạc dưới hình.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một xã Hòa Bình, huyện Chi Lăng có 6 đối tượng có hành vi đánh bạc ăn tiền dưới hình thức chơi tổ tôm. Tang vật thu trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gồm gần 10 triệu đồng tiền mặt, một bộ bài tổ tôm 120 quân và các tang vật có liên quan. Các đối tượng khai nhận trong lúc nhàn rỗi đã rủ nhau chơi tổ tôm ăn tiền với mục đích giải trí.
Còn tại Cần Thơ, Công an thành phố Cần Thơ cho biết vừa kết thúc đợt cao điểm triệt xóa buộc ngưng hoạt động đối với hơn 200 cơ sở kinh doanh game bắn cá trá hình cờ bạc.
Ra soát tại Cần Thơ có hơn 200 điểm kinh doanh dịch vụ game bắn cá, tổ chức đánh bạc trá hình.
Cơ quan công an đã xử lý trên 50 điểm, tạm giữ hàng trăm máy bắn cá không có hóa đơn chứng từ, không có nguồn gốc xuất xứ.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ cho biết, trước việc kiểm tra quyết liệt, xử phạt tịch thu toàn bộ đối với máy bán cá không có hóa đơn chứng từ.
Điểm kinh doanh game bắn cá khác tự ngưng hoạt động, chuyển toàn bộ máy móc ra khỏi thành phố.
Hiện nay trên địa bàn thành phố Cần Thơ không còn.
Tình trạng đánh bạc núp dưới bóng của hình thức game bán cá.
Theo cơ quan công an, hoạt động game bắn cá trá hình cờ bạc dễ dẫn đến phát sinh hoạt động bảo kê thu tiền, cho vay nặng lãi, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Vâng thưa quý vị, để có tiền chơi game bắn cá thì đối tượng Nguyễn Văn Phúc trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên đã đi trộm cắp tài sản.
Và sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với đối tượng này.
Để có tiền sử dụng ma túy và chơi game bắn cá, vào khoảng 2 giờ 20 phút sáng ngày 9 tháng 11, Phúc đã đột nhập vào quán cà phê I5 trên đường Huỳnh Văn Hay thuộc khóm 1, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, lấy trộm một TV, hai máy tính xách tay và trên 5 triệu đồng. Chơi game bắn cá nhiều.
Sau đó Phúc bán một máy tính xách tay lấy 700.000 đồng rồi đi chơi game bắn cá.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 10 tháng 11, Phúc tiếp tục đi tìm tài sản để trộm nhưng chưa kịp thực hiện thì bị lực lượng công an phường Mỹ Long trên đường tuần tra bắt giữ.
Tiến hành khám xét nơi ở của Phúc, lực lượng công an phát hiện và thu giữ một TV và một máy tính xách tay mà Phúc chưa kịp đem đi tiêu thụ.
Đối tượng Huỳnh Hữu Hùng trú tại thành phố Vũng Tàu vừa bị công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu bắt khẩn cấp.
Để điều tra làm rõ về hành vi hiếp dâm trẻ em. Nạn nhân là con gái riêng của vợ Hùng sinh năm 2003.
Từ giữa năm 2013, lợi dụng lúc vợ đi vắng, Hùng đã nhiều lần quan hệ tình dục với con gái riêng của vợ.
Đến tháng 7 năm 2014, Hùng bị công an thành phố Vũng Tàu bắt tạm giam về tội dâm ô với trẻ em trong một vụ án khác và đã bị xử phạt 9 tháng tù giam.
Tuy nhiên, khoảng một tháng sau, hai người quay lại sinh sống với nhau.
Tháng 8 năm 2017, Hùng đưa bé gái này về ở với Hùng ở phường Nguyễn An Ninh, thành phố Vũng Tàu.
Trong thời gian sinh sống tại đây, đối tượng này tiếp tục thực hiện hành vi đồi bại với bé gái.
Đến đầu tháng 11 năm 2017, mẹ bé gái này đã đến công an thành phố Vũng Tàu tố cáo hành vi của Hùng.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
thưa quý vị
Thưa quý vị và các bạn.
Bạo lực, đặc biệt là tại môi trường bệnh viện, giờ đã không phải là chuyện hiếm gặp và chỉ trong một thời gian ngắn.
Vừa qua, liên tiếp xảy ra hai vụ người nhà bệnh nhân đã hành hung y bác sĩ tại một trạm y tế ở tỉnh Hà Tĩnh và một bệnh viện tại tỉnh Quảng Bình.
Thực trạng này đang cho thấy an ninh tại các bệnh viện còn rất nhiều bất cập.
Và y bác sĩ, những người hành nghề cứu người thế nhưng lại có thể bị đe dọa tính mạng bất cứ lúc nào.
Theo báo cáo của Bộ Công an tại Quốc hội vừa qua, trong năm 2017 có 84 vụ liên quan đến việc truy sát nạn nhân, hành hung các bác sĩ, cán bộ y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Tình trạng này xảy ra tại 37 địa phương, trong đó hành hung bác sĩ, nhân viên y tế xảy ra 25 vụ, 37 đối tượng, trong đó truy tố 10 vụ, 10 đối tượng, xử lý hành chính 11 vụ, 19 đối tượng.
Hiện nay đang điều tra 4 vụ, 4 đối tượng.